Liên quan đến vụ việc người đàn ông nước ngoài sát hại vợ vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành phong tỏa hiện trường tại căn biệt thự thuộc khu quy hoạch An Sơn.
Phường 4 thành phố Đà Lạt. Ngay trong tối ngày 2 tháng 5, lực lượng chức năng đã tổ chức khám nghiệm.
Toàn bộ hiện trường căn nhà và thi thể nạn nhân, ghi nhận những dấu vết vật chứng quan trọng.
Trước đó vào khoảng 16 giờ cùng ngày, giữa nghi phạm Jacobus Johannes Kenter.
Sinh năm 1960, quốc tịch Hà Lan và vợ đã xảy ra mâu thuẫn. Trong lúc cãi vã.
Nghi phạm đã dùng dao đâm nạn nhân tử vong, sau đó mang theo dao bỏ trốn. Đến 20 giờ 30 phút.
Khi đối tượng đang rút tiền tại một cây ATM trên địa bàn phường 1 thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hai đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về.
Ma túy công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Kiểm tra hành chính tại một khách sạn trên địa bàn khóm 2 phường 1 thị xã Giá Rai.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hai đối tượng Lê Trọng Thọ trú tại tỉnh Phú Yên và Vũ Thị Anh Đào.
Chú tại tỉnh Bình Thuận đang thuê một phòng của khách sạn để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy, bên trong còn chứa.
Các hạt tinh thể màu trắng, một bịch ni lông chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Số tiền 57 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan.
Tiếp tục khám xét xe ô tô do đối tượng Thọ điều khiển, lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ.
Một gói ni lông chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy có trọng lượng 50 g.
Được ngụy trang bên trong hộp khăn ướt.
Tổ chức cho 25 người sử dụng trái phép chất ma túy tại quán bar H88, Bùi Thị Dung sinh năm 1986.
Trú tại phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn.
Tỉnh Hải Dương vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kinh Môn ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hồi 23 h 30 phút ngày 30 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với công an thị xã Kinh Môn và tổ công tác 151 công an tỉnh Hải Dương.
Kiểm tra quán bar H88 có địa chỉ tại khu dân cư Hiệp Thạch, phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn.
Tỉnh Hải Dương do Lê Thế Hoàn, trú tại khu Châu Xá, phường Duy Tân, thị xã Kinh Môn làm chủ.
Phát hiện 85 khách bên trong gồm 62 nam và 23 nữ.
Lực lượng công an thu giữ trên sàn nhà một số túi ni lông bên trong có chứa các chất nghi là ma túy.
Các bình chứa khí N2O cùng vỏ bóng và nhiều tăng vật nghi là để sử dụng ma túy.
Lực lượng công an xác định có 25 trên tổng số 83 người dương tính với ma túy.
Chiều nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết 5 ngày nghỉ lễ từ 30 tháng 4.
Đến một trong 5 ngày nghỉ lễ của dịp 30 tháng 4 1 tháng 5.
Toàn quốc xảy ra 129 vụ tai nạn giao thông, làm 67 người tử vong, 90 người bị thương.
So với 5 ngày cùng kỳ của năm 2022, giảm 9 vụ, giảm 5 người tử vong và giảm 16 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 125 vụ làm tử vong 64 người và bị thương 90 người.
Đường sắt xảy ra 4 vụ làm tử vong 3 người, đường thủy không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 49.371 trường hợp.
Vi phạm, phạt tiền hơn 107 tỷ đồng, tạm giữ 847 xe ô tô, 20.067 xe mô tô.
Và 210 phương tiện khác, tước 11.033 giấy phép lái xe.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn là 15.852 trường hợp, vi phạm về tốc độ là 10.649 trường hợp.
Trở hàng quá tải trọng là 489 trường hợp, quá khổ giới hạn 106 trường hợp.
Tự ý cải tạo phương tiện 26 trường hợp, vi phạm ma túy 33 trường hợp.
Và trở qua số người quy định 867 trường hợp.
Vâng, hôm nay là ngày cuối của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Người dân đã quay trở lại thủ đô Hà Nội để học tập và làm việc.
Và theo ghi nhận của phóng viên ANTV vào chiều ngày hôm nay.
Thì việc đi lại cũng như là tình hình giao thông tại các cửa ngõ thủ đô.
Các tuyến đường không xảy ra ủn tắc.
Là ngày cuối của kỳ nghỉ lễ, chính vì vậy lưu lượng phương tiện đã tăng so với những ngày vừa qua.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng, do kỳ nghỉ kéo dài nhiều ngày.
Người dân đã chủ động được thời gian quay trở lại Hà Nội.
Lượng người và phương tiện di chuyển về Hà Nội không tập trung.
Như hiện tại ở Nguyễn Trãi, Nguyễn Xiển này, Lê Văn Lương, Khuất Duy Tiến.
Và một số điểm ùn tắc trọng điểm sẽ có nếu có ùn ứ xảy ra.
Sẽ có lực lượng ở nhà ra cùng hỗ trợ, phối hợp và giải quyết tai nạn kịp thời.
Tại các bến xe, lượng người có tăng so với ngày bình thường.
Tuy nhiên không xảy ra tình trạng đông đúc quá tải.
Thế nhưng không ít hành khách đã phải chịu cảnh nhồi nhét trên xe. Hôm trước em về rất là ít, hôm nay đi rất là đông, coi như là chật kín người ấy. Như là mọi người nhét đầy xe luôn ấy. Cái lối đi lại cũng phải ngồi cả ghế nhựa, mọi người đều phải ngồi vào đấy hết ạ. Đội cảnh sát giao thông số 6 chúng tôi thì được tăng cường tại các nơi, các tuyến trọng điểm như bến xe, đặc biệt là bến xe khi mà người dân trở lại.
Thủ đô làm việc thì chúng tôi tuần tra lưu động 24/24, không để xe khách dừng đỗ tràn lan và cũng như không để các điểm ùn tắc kéo dài.
Đội cũng chủ động cho các đồng chí sử dụng flycam để quay trên cao để định hình trước.
Tình hình giao thông xem là có phức tạp hay không để ban chỉ huy đội điều động.
Để anh em tích cực phân luồng và hướng dẫn để cho làm sao xe được đi thông thoáng.
và không gây ùn tắc giao thông.
Tuyến đường cửa ngõ, vành đai các phương tiện lưu thông thuận lợi, không xảy ra tình trạng ùn ứ.
Theo ghi nhận thực tế, tình trạng xe khách dừng đỗ sai quy định để trả khách vẫn diễn ra.
Lực lượng chức năng sẽ tuần tra lưu động để xử lý các trường hợp vi phạm.
Không chỉ bảo đảm trật tự an toàn giao thông giúp người dân đi lại thuận tiện và an toàn.
Các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hà Nam còn phát nhu yếu phẩm thiết yếu miễn phí.
Hỗ trợ người dân trên chặng đường trở lại các tỉnh thành phố công tác, học tập và lao động sau kỳ nghỉ lễ.
Công an tỉnh Hà Nam đã tăng cường các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tổ chức hướng dẫn phân luồng giao thông không để xảy ra ủn tắc giao thông.
Và bố trí lực lượng phát nhu yếu phẩm thiết yếu miễn phí gồm bánh mì, nước uống và sữa cho người dân.
Khi đi qua địa phận tỉnh Hà Nam. Cùng với đó kết hợp tuyên truyền phổ biến những quy định của pháp luật.
Về luật giao thông đường bộ, những điểm cần lưu ý khi tham gia giao thông cho người dân.
Cũng trong quá trình làm nhiệm vụ, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam đã hỗ trợ.
Giúp đỡ một trường hợp người dân đang di chuyển bằng xe máy từ Nam Định lên Hà Nội bị hỏng xe đến gara để sửa chữa.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam.
Nhằm hỗ trợ giúp đỡ người dân vơi đi mệt nhọc sau những hành trình di chuyển trong thời tiết nắng nóng.
Để quay trở lại làm việc với tinh thần vì nhân dân phục vụ, lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 26 tháng 4, hệ thống quản lý thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Chính thức được mở cho các thí sinh được đăng ký thử.
Các trường phổ thông sẽ cấp cho các thí sinh đang học lớp 12 tài khoản và mật khẩu để truy cập hệ thống.
Những sai sót trong quá trình đăng ký sẽ được các trường tập hợp để hướng dẫn kỹ nhất cho học sinh.
Trước khi bước vào đăng ký chính thức.
Năm nay là năm thứ hai, hệ thống đăng ký trực tuyến được đưa vào hoạt động thay cho hồ sơ giấy.
Tuy nhiên, khác với mọi năm, năm nay các thí sinh dù đã đăng ký các kỳ thi riêng của các trường đại học.
Thì vẫn phải đăng ký trên hệ thống quản lý thi để thống nhất.
Tư duy đánh giá năng lực. Thì bên bên Bộ Giáo dục đã đề ra phương án là đăng ký trực tiếp những cái cổng thông tin của mình. Thì em có tìm hiểu sơ qua và em thấy là đây là cách rất là tốt để kiểu lưu trữ những cái luồng thông tin và kiểu rất là nhiều học sinh. Chúng ta phải nhớ được họ tên đầy đủ nhá, kể cả tên đệm là phải đầy đủ nhá.
Không sai gì cả, phải đúng theo căn cước công dân, đúng theo giấy khai sinh.
Thứ hai, ngày tháng năm sinh của chúng ta cũng phải đúng như là giấy khai sinh cũng như là căn cước của chúng ta.
Để hướng dẫn cho học sinh tránh những sai sót trong quá trình đăng ký thủ tục thi.
Các nhà trường cũng đã dành ra những tiết học để cập nhật thông tin cho học sinh.
Hiện tại thời điểm bây giờ thì các con nếu mà bạn nào mà có nơi ở và hộ khẩu khác nhau.
Thì các bạn đã được nhà trường cho ghi vào cái.
Trong cái phiếu để các bạn ấy có thể ký xác nhận ở đấy.
Sau đó thì các bạn cứ khai đúng nơi ở và hộ khẩu của mình.
Thì hiện tại thì các bạn sẽ khai theo cái nơi ở của mình hiện tại.
Theo kế hoạch tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 4, các thí sinh có thể thử đăng ký dự thi trực tuyến trên hệ thống quản lý thi.
Thí sinh cần bảo mật thông tin tài khoản, mật khẩu được cấp để đăng nhập vào hệ thống quản lý thi.
Từ khi đăng ký dự thi đến khi xem kết quả thi, xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Các trường sẽ đăng ký thí sinh để tránh những sai sót trong quá trình đăng ký.
Tránh việc phải sửa chữa khi hệ thống đăng ký đã đóng.
Mặc dù đã kiểm tra đi kiểm tra lại nhưng có khi đến lúc các con thử vào thử khai là các con lại cũng sửa luôn cả cái thông tin đấy.
Và đến khi đấy thì trường lại phải kiểm tra lại lần một thấy phát hiện các con sai, nhắc các con sửa.
Cái phần hậu kiểm của nhà trường thì sẽ vất vả hơn nhiều, sẽ vất vả hơn nhiều so với nếu nhà trường là tự làm.
Tuy nhiên là cũng.
Tôi nghĩ là cũng phải để cho các con quen dần với việc có trách nhiệm.
Để đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông, thí sinh đăng nhập vào hệ thống quản lý thi.
Tại địa chỉ https://thisinh.thithptquocgia edu vn.
Từ ngày 4 tháng 5 đến 17 h ngày 13 tháng 5, các trường phổ thông tổ chức cho thí sinh đang học lớp 12.
Chính thức đăng ký dự thi trực tuyến.
Kính thưa quý vị, hôm nay là ngày cuối cùng.
Của kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày, người dân ở khắp nơi đang quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Để tiếp tục làm việc và học tập.
Tình hình an ninh và giao thông tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Và một số cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh sẽ được chúng tôi cập nhật ngay sau đây.
Theo dự kiến, trong ngày 3 tháng 5, cảng hàng không Tân Sơn Nhất sẽ có gần 130.000 lượt khách.
Trong đó, khách đi và đến tại ga quốc tế là gần 42.000 lượt, ga quốc nội là hơn 48.000 lượt khách.
Tổng số chuyến bay trong ngày là 759 chuyến.
Chuyến quốc tế và 526 chuyến nội địa.
Theo lãnh đạo cảng hàng không Tân Sơn Nhất, số hành khách và chuyến bay hôm nay.
Chưa phải là mức quá cao nên công tác phục vụ hoàn toàn nằm trong kế hoạch.
Nhu cầu về phương tiện của hành khách cũng không đáng lo ngại. 30 tháng 4.

Chúng tôi đánh giá là chưa bằng cao điểm lễ Tết dương lịch và âm lịch vừa rồi.
Mới chỉ đạt được khoảng 75% so với lễ Tết vừa rồi.
Xe taxi thì vừa rồi chúng tôi có thay đổi lại phương thức là xe nào đi thì thu tiền xe đấy thôi.
Cứ hãng nào nhiều xe vào, phục vụ khách được nhiều hơn thì cứ thế vào.
Nên nó tiện lợi cho hành khách là như vậy.
Thứ hai thì xe công nghệ vừa rồi chúng bên quốc tế.
Nên tôi quyết định là đưa các cái hãng xe công nghệ vào trong cái bãi giữ xe.
Vừa thêm được cái vị trí đỗ.
Trước đây có 5 6 vị trí, bây giờ lên 11, 12.
Và có 3 hãng công nghệ hiện nay đang hoạt động.
Thì cái đấy là tiện lợi cho quản lý của cảng.
Thấy là cái năm nay là rất an toàn hơn là năm ngoái.
Nhiều cái lượng xe đi rất là.
Là bình thường mà không có bắt nháo, không có gì hết.
Rất là đón khách và đưa khách này rất là bình thường.
Lúc đi thì cũng lo ngại là đi về không biết là check in là nó có kẹt hay không.
Nhưng mà ra thì rất là thuận tiện.
Cảng hàng không Tân Sơn Nhất vẫn duy trì các kế hoạch phối hợp.
Với thanh tra Sở Giao thông Vận tải, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ.
Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện nhiều giải pháp như.
Cung cấp số lượng hành khách, giờ bay đi và đến.
Thời điểm tập trung nhiều chuyến bay nhất trong ngày.
Từ đó, các đơn vị chức năng nắm rõ và chủ động bố trí nhân lực.
Thực hiện công tác điều tiết, phân làng, phân luồng từ ngoài cửa ngõ sân bay.
Đặc biệt, nằm trong công tác cao điểm lễ.
Cảnh sát giao thông thành phố đã tăng cường 100% quân số.
Bố trí đủ lực lượng tại các cửa ngõ, điểm nóng mật lưu lượng phương tiện giao thông.
Đảm bảo cho người dân đi lại được an toàn thông suốt.
Huy động 100% lực lượng cảnh sát giao thông của phòng và quận huyện.
Cũng như là phương tiện để chủ động phối hợp với lực lượng.
Thanh niên xung phong, rồi thanh tra giao thông, rồi phòng 7, phòng 8 của cục C08, công an phường xã thị trấn.
Để tích cực thực hiện công tác chỉ huy điều hòa giao thông.
Đảm bảo cho người dân được di chuyển an toàn, thông suốt.
Kịp thời giải quyết các sự cố, các tình huống phức tạp xảy ra trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt là các khu vực cửa ngõ.
Tình hình giao thông tại khu vực cửa ngõ phía Tây và Tây Bắc của thành phố Hồ Chí Minh.
Đến 17 giờ chiều nay, mật độ giao thông tăng cao.
Người dân từ các tỉnh miền Tây, Tây Ninh và Bình Dương đổ về đây khá đông.
Nhưng việc áp dụng các kịch bản, tình huống và tăng cường chiến sĩ.
Cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ nên các phương tiện vẫn lưu thông ổn định.
Trước đó, tâm lý của người dân lo ngại kẹt xe trong ngày cuối nghỉ lễ.
Nên đã có lượng lớn người dân quay trở lại thành phố sớm trước một ngày.
Hôm nay cũng đã được giảm tải.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày.
Để nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng như người dân các tỉnh đến du lịch.
Đón lễ an toàn bình yên, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để đảm bảo tuyệt đối tình hình an ninh trật tự, an toàn phòng chống cháy nổ trước, trong và sau lễ.
Tại quận 10, Ban chỉ huy công an quận đã tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát.
Nhằm phòng chống tội phạm, ngăn chặn các hành vi vi phạm.
Trên các tuyến đường địa bàn và khu vực trọng điểm.
Cũng như hỗ trợ nhanh các yêu cầu của người dân liên quan đến an ninh trật tự.
Công an quận 10 đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai mọi lực lượng, trong đó đặc biệt là lực lượng cảnh sát hình sự.
Cảnh sát giao thông, công an phường tăng cường tuần tra.
Đảm bảo an ninh trật tự, không để xảy ra các cái vụ là xâm phạm sở hữu trên đường phố.
Cũng như lực lượng giao thông sẽ đảm bảo được trật tự an toàn giao thông thông suốt.
Cho người dân bình an, vui vẻ, an toàn.
Để đảm bảo an toàn, công an quận 11 luôn sẵn sàng bố trí lực lượng.
Và phân công nhiệm vụ cho các đội nghiệp vụ phù hợp với tình hình địa bàn.
Nhiệm vụ của các cán bộ chiến sĩ là giám sát và phản ứng nhanh chóng.
Với từng trường hợp sự cố xảy ra.
Tất cả các biện pháp an ninh đều được đưa ra để đảm bảo an toàn.
Cho người dân và du khách tham gia sự kiện. Chúng tôi cũng đã xây dựng một cái kế hoạch chuyên.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn cái an ninh trật tự trong cái đêm bắn pháo hoa là cái đêm tối 30 tháng 4. Với cái mục đích yêu cầu của cái đảm bảo an ninh trật tự là chủ động phòng ngừa và phát hiện xử lý kịp thời.
Phía bên trong, khu vực bên trong Đầm Sen thì chúng tôi cũng đã phân công một đồng chí.
Phó công an quận phụ trách về phòng cháy chữa cháy.
Bố trí một cái xe phòng cháy chữa cháy là sát với cái khu vực bắn pháo hoa.
Để giải quyết những tình huống có thể xảy ra kịp thời nhanh nhất, không để lây lan.
Công an phường đã tăng cường tuần tra và kiểm soát địa bàn 24 trên 24.
Đồng thời phát động phong trào toàn dân tham gia đấu tranh và tố giác tội phạm.
Tại cơ sở, phát huy vai trò của các mô hình tự quản phòng chống tội phạm.
Để nâng cao ý thức cảnh giác của người dân.
Tuyên truyền cái phương thức thủ đoạn của tội phạm, những nơi mà đối tượng có khả năng.
Thực hiện việc phạm tội thì tại như là các chợ, bệnh viện cũng như là các cơ sở nữ trang.
Kinh doanh nhị ten để cho người dân có ý thức cảnh giác và phòng ngừa.
Công an 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức xác định rõ phương châm phòng chống tội phạm.
Là trách nhiệm của toàn đảng, toàn dân và cả hệ thống chính trị. Trong đó.
Lực lượng công an là nòng cốt, nắm chắc các địa bàn và giải quyết tình hình an ninh trật tự.
Từ cơ sở, đồng thời đẩy mạnh xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và đặc biệt là sự góp sức tin tưởng đồng hành.
Của nhân dân, toàn lực lượng công an tp Hcm giữ vững an ninh trật tự.
Đảm bảo sự bình yên và an toàn cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thống kê sơ bộ của cảng hàng không quốc tế Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Trong 5 ngày nghỉ lễ dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, từ ngày 29 tháng 4 đến ngày mùng 3 tháng
Hai sân bay lớn cả nước đã đón khoảng gần 1,2 triệu hành khách qua lại.
Cụ thể, cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã phục vụ an toàn tuyệt đối gần 2.700 lượt chuyến bay.
Và hơn 422 lượt hành khách.
So sánh cùng kỳ năm 2022, lượng chuyến bay và hành khách nội địa đạt mức tương đương.
Trong khi sản lượng chuyến bay quốc tế tăng 86% và hành khách quốc tế tăng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đón khoảng gần 756.000 lượt hành khách, 500.195.
Khách trong nước và 255.715 khách quốc tế và 4.466 chuyến bay đi đến, tăng 18% so với năm hai nghìn.
Trong các khung giờ cao điểm, hai cảng hàng không trên cũng đã tích cực ứng dụng nhiều giải pháp.
Như ứng dụng công nghệ thông tin để tính toán dự báo số liệu sản lượng vận chuyển.
và các khung giờ cao điểm để chủ động dự báo số liệu sản lượng vận chuyển
Và trang thiết bị phục vụ, tăng cường phối hợp với các hãng hàng không.
Các công ty phục vụ mặt đất, các lực lượng công an đóng trên địa bàn để giải quyết nhanh mọi tình huống phát sinh.
Do vậy không có hiện tượng ùn ứ cục bộ tại nhà ga.
Mọi hành khách và chuyến bay được phục vụ an toàn tuyệt đối.
Đảm bảo một kỳ nghỉ lễ trọn vẹn cho mọi hành khách qua cảng.
Thời gian qua, việc thực hiện thông báo lưu trú qua hình thức trực tuyến trên cổng dịch vụ công.
Đã đem lại nhiều lợi ích cho các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Để nâng cao hiệu quả hơn nữa, Công an An Giang đang triển khai tuyên truyền đến các cơ sở lưu trú.
Về phần mềm ASM, một phần mềm thông báo lưu trú vừa được Bộ Công an triển khai thực hiện.
Mục đích giảm thời gian khai báo lưu trú, giúp thủ tục này trở nên tiện lợi hơn.
Là thành phố phát triển mạnh về du lịch, hiện Châu Đốc có đến 397 cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Công an các phường xã cũng cung cấp 397 tài khoản.
Thông báo lưu trú trên cổng dịch vụ công quốc gia cho các cơ sở trên.
Với mục đích giúp các cơ sở cập nhật thêm nhiều tiện ích mới trong quản lý lưu trú.
Công an thành phố đã tổ chức tuyên truyền về phần mềm thông báo lưu trú ASM.
Góp phần giảm thời gian nhập liệu thông tin lưu trú.
Gửi đến cơ quan công an mà không cần xuất file trên cổng dịch vụ công quốc gia.

Phần mềm được tích hợp các tiện ích như quản lý phòng, nhân viên, khách đến lưu trú, các dịch vụ kinh doanh. Và các đợt cao điểm như diễn ra lễ hội Vía Bà Chúa Xứ núi Sam khi các cơ sở lưu trú.
Như khách sạn, nhà nghỉ tại thành phố Châu Đốc đón tiếp một lượng khách du lịch lớn.
Thì việc thực hiện thông báo lưu trú trực tuyến, đặc biệt là phần mềm ASM càng thể hiện rõ tính tiện ích.

Thông báo lưu trú mấy cái giấy căn cước công dân nó tiện hơn. Phần mềm ASM đó thì nó rất là tiện lợi, vừa cho công an vừa cho lễ tân luôn. Rồi thông tin khách hàng nằm trên đó hết thì nó sẽ an toàn cho bên khách sạn, cũng an toàn cho khách nữa.
Mình quẹt cái thông tin của cá nhân thì nó đã hiện lên cái phần mềm hết trơn rồi, thì nó rất là tiện lợi.
Việc cập nhật.
Thêm phần mềm thông báo lưu trú ASM giúp cho các cơ sở lưu trú vừa quản lý khách hàng.
Vừa thực hiện thông báo lưu trú trong cùng một ứng dụng duy nhất.
Liên thông dữ liệu với dịch vụ công lưu trú của Bộ Công an không chỉ giảm thời gian, công sức đi lại.
Và các thủ tục giấy tờ cho người dân, cơ sở kinh doanh mà còn góp phần phòng ngừa.
Phát hiện dấu hiệu tội phạm, phục vụ tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn. Để mà mở rộng.
với tiện ích của phần mềm thông báo lưu trú asm trong thời gian tới sẽ tạo điều kiện thuận lợi
cho người dân doanh nghiệp thực hiện tốt thủ tục thông báo lưu trú
Thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp thực hiện tốt thủ tục thông báo lưu.
Trú theo đúng quy định của pháp luật về cư trú, góp phần trong công tác bảo đảm an ninh trật tự thời gian tới.
Cũng như các loại nông sản khác, mỗi lô khoai lang tươi xuất sang Trung Quốc.
Phải có đầy đủ chứng thư kiểm dịch thực vật, thông tin về vùng trồng, cơ sở đóng gói.
Đồng thời đáp ứng về vệ sinh an toàn thực phẩm, đặc biệt là không nhiễm các đối tượng sinh vật gây hại.
Mà Trung Quốc quan tâm. Do vậy, khâu sản xuất tại đồng ruộng là yếu tố quan trọng nhất.
Những nông dân đang trồng khoai lang xuất khẩu tại tỉnh Đắk Lắk đã làm chủ được việc sản xuất an toàn, chất lượng.
Giống khoai mà bà con xã Đắc Nuê, huyện Đắc trồng là khoai lang Nhật ruột vàng.
Với chất lượng sản phẩm khác biệt so với nhiều vùng trồng khác bởi khí hậu, thổ nhưỡng rất phù hợp.
Chưa năm nào khoai lang được mùa, được giá như năm nay.
Thì là khoai nó cũng được mua được giá hơn năm ngoái, thì bà con chúng tôi thì cũng đỡ vất vả, công việc nó ổn định, nói chung.
Đầu ra thì nó ổn định, cho nên là các bà chị em cũng phấn khởi tăng cường tăng gia sản xuất để vụ sau làm nhiều hơn.
Không phải từ khi Trung Quốc nhập khẩu chính ngạch khoai lang Việt Nam.
Mà đã hơn 3 năm nay, nông dân ở đây đã chủ động nâng cao chất lượng sản xuất thay vì chú trọng số lượng như trước.
Chúng tôi là chăm sóc toàn bộ sinh học theo hướng VietGAP mà công nghệ cao.
Thì khoai lang đi chính ngạch xuất khẩu thì giá năm nay quá cao.
Bắt đầu từ giờ là chuẩn bị.
Khoai xuất khẩu đi đúng ngạch thì nông dân chỉ là cày từ từ, cày dần dần để khi con khoai còn đẹp á.
Từ việc chọn giống, kiến thức sản xuất an toàn cho đến việc áp dụng công nghệ vào mô hình trồng khoai lang và cả đầu ra sản phẩm.
Nông dân luôn có sự đồng hành của hợp tác xã.
Hợp tác xã Nông nghiệp Thành Tín đã xây dựng được cái mã vùng trồng cho 130 hecta trồng khoai lang Nhật Bản.
Cái khâu chuẩn bị chúng tôi là đã sẵn sàng cung ứng cho thị trường.
Xuất khẩu.
Hiện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk đang tập trung triển khai công tác thiết lập mã số vùng trồng, cơ sở đóng gói khoai lang xuất khẩu.
Cục Bảo vệ Thực vật đã lập kế hoạch tổ chức những lớp tập huấn, hướng dẫn về các điều kiện cụ thể cho mã số vùng trồng, cũng như một số yêu cầu kỹ thuật liên quan.
Việc khoai lang được xuất khẩu chính ngạch không những giúp đầu ra cho sản phẩm này ổn định.
Mà còn giúp định hình các vùng sản xuất trọng yếu, đưa nông dân đến tiếp cận với sản xuất tập trung quy mô lớn, có lợi nhuận tốt hơn.